Sáng ngày 30 tháng 1, tại khu xử lý rác thải xã Trạm Thản, huyện Phú Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Hội đồng tiêu hủy vật chứng tài sản, Cục Thi hành án dân sự tỉnh Phú Thọ đã tổ chức tiêu hủy 300 bánh heroin.
Trước sự chứng kiến của đại diện các ban ngành chức năng.
Tại khu xử lý rác thải xã Trạm Thản, hội đồng tiêu hủy vật chứng tài sản tiến hành tiêu hủy 300 bánh heroin.
Đây là số heroin đã bị lực lượng công an tỉnh Phú Thọ bắt trước đó do Vàng A Cáng và đồng bọn.
trú tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, phạm tội mua bán trái phép chất ma túy.